Chiều ngày 29 tháng 10, lực lượng chức năng thành phố Đà Nẵng đã triển khai cứu nạn thành công.
Một người nước ngoài bị mắc kẹt bên thác nước chảy xiết.
Nạn nhân bị mắc kẹt tại thác nước cao ở khu vực suối Mơ Khe Răm.
Thuộc địa phận xã Hòa Bắc, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Khi tiếp cận thì nam du khách đang mắc tại hốc đá cao giữa thác.
Tuy không bị thương nhưng mà thân nhiệt đang hạ thấp vì thời gian dài tiếp xúc với nước.
Xác định dòng thác chảy xiết nên đội cứu nạn đã cử một tổ cán bộ giàu kinh nghiệm.
Vượt thác, đu dây tiếp cận người và đưa được người bị nạn đến vị trí an toàn.
Sau gần 30 phút, lực lượng cứu nạn của Công an thành phố Đà Nẵng đã đưa nam du khách quốc tịch Nga ra ngoài an toàn.